Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại Trung Trung Bộ và Tây Nguyên cũng như khu vực Nam Bộ, đêm nay vẫn có mưa rông mạnh.
Còn khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ phổ biến ít mưa.
Cụ thể, phần từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa vẫn chịu tác động của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên trong đêm nay vẫn có mưa vừa đến mưa to, với lượng mưa từ 30 đến 70 mm.
Sau đó từ ngày mai mưa sẽ giảm nhanh.
Phần còn lại, từ Thanh Hóa đến Nghệ An cũng như Ninh Thuận, Bình Thuận cũng có mưa nhưng với lượng không quá nhiều.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên toàn Trung Bộ chưa có xu hướng tăng.
Khi mức nhiệt cao nhất trưa chiều mai hầu khắp đều giao động trong khoảng 26 đến 29 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong đêm nay vẫn có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Sang ngày mai mưa giảm nhanh tại khu vực Tây Nguyên.
Còn về tình hình nhiệt độ cũng không thay đổi quá nhiều.
Nhiệt độ ban trưa tại khu vực Tây.
Nguyên phổ biến ở mức 26 đến 29 độ, khu vực Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động, với nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 5, riêng vùng biển phía Tây mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp.
8, cấp 9, biển động mạnh. Nhiệt độ tại đây từ 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều hửng nắng, gió nhẹ.
Đêm và sáng trời rét với nhiệt độ từ 18 đến 28 độ.